Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an tiếp Bộ trưởng Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Nhật Bản Kato Katsunobu đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng nhận thấy quan hệ Việt Nam Nhật Bản đang ngày càng phát triển tốt đẹp trên mọi lĩnh vực.
Nhấn mạnh Việt Nam nhất quán coi Nhật Bản là đối tác chiến lược tin cậy, quan trọng hàng đầu và lâu dài, chia sẻ nhiều lợi ích chiến lược chung.
Trên cơ sở hợp tác y tế hai nước không ngừng được mở rộng và nâng cao, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Bộ Y tế Lao động và Phúc lợi Nhật Bản mở rộng hợp tác với Cục Y tế và các bệnh viện của Bộ Công an Việt Nam trong lĩnh vực y tế, chăm sóc sức khỏe, đặc biệt là các công nghệ mới, kỹ thuật hiện đại mà Nhật Bản có thế mạnh.
Đồng chí Bộ trưởng nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam đã tham gia vào lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc và vừa triển khai thành công đoàn cứu nạn cứu hộ sang Thổ Nhĩ Kỳ.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Nhật Bản hỗ trợ các chương trình đào tạo, tập huấn, chia sẻ kinh nghiệm và nâng cao năng lực quân y, khám chữa bệnh cho cán bộ chiến sĩ y tế công an Việt Nam.
Ngài Kato Katsunobu cảm ơn sự hợp tác chặt chẽ của Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan Nhật Bản, khẳng định sẽ không ngừng nỗ lực để góp phần tăng cường hơn nữa vào việc phát triển quan hệ Việt Nam-Nhật Bản.